Nhằm cung cấp các giải pháp xử lý dữ liệu tốc độ cao, đáp ứng nhu cầu chuyển đổi số đang diễn ra mạnh mẽ ở Việt Nam.
Nhiều giải pháp thúc đẩy chuyển đổi số đang được thực hiện gấp rút và mạnh mẽ.
Giúp chính phủ và doanh nghiệp nắm bắt và khai thác tốt hơn cơ hội chuyển đổi số trong tương lai.
Các chuyên gia kinh tế khẳng định nền kinh tế số Việt Nam có giá trị 9 tỷ đô la Mỹ trong năm 2019.
Và dự kiến đạt con số kỷ lục 30 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Để bắt kịp quá trình chuyển đổi số đang diễn ra mạnh mẽ trên thế giới.
Chính phủ và cộng đồng doanh nghiệp cần đảm bảo hạ tầng phân tích.
Tích hợp dữ liệu đủ mạnh, làm cốt lõi để quá trình chuyển đổi số diễn ra hiệu quả.
Chúng tôi hỗ trợ doanh nghiệp Việt Nam trong quá trình chuyển đổi số bằng các công nghệ phân tích dữ liệu.
Từ đó đưa ra những dự đoán, tình huống sắp xảy ra trong tương lai.
Chúng tôi cũng chia sẻ kinh nghiệm mà chúng tôi đã đạt được ở rất nhiều quốc gia trên thế giới.
Đối với các quốc gia đang bắt đầu chuyển đổi số như Việt Nam.
Với các giải pháp công nghệ từ các tập đoàn hàng đầu thế giới như TIBCO, Google.
Tới đây, Việt Nam sẽ có cơ hội lớn để tiếp nhận các công nghệ tân tiến nhất.
Góp phần hiện thực hóa công cuộc chuyển đổi số, đảm bảo hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp.